các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay với những chia sẻ từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nghiên cứu cho thấy có đến 55 triệu chứng tồn tại lâu dài sau khi hồi phục COVID-19 cấp.
Trong đó, các con số thống kê về tổn thương tim mạch hậu Covid-19 khiến nhiều người giật mình.
1/5 số bệnh nhân xuất hiện tổn thương tim kéo dài.
Bệnh nhân gặp các bất thường về tim ở thời điểm 2 tháng sau khi nhiễm COVID-19.
Và 6 tháng sau khi nhiễm, số trường hợp bị tổn thương tim vẫn còn khoảng từ 5 đến.
Một số vấn đề tim mạch mà người mắc COVID-19 thường gặp sau khi khỏi bệnh gồm.
Rung nhĩ, viêm cơ tim, viêm màng ngoài tim, bất thường nhịp tim, bệnh cơ tim do căng thẳng, còn gọi là hội chứng trái tim tan vỡ.
Xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, một câu hỏi mà rất là nhiều người quan tâm trong thời gian gần đây đó là.
Hậu Covid, người bệnh có thể gặp những vấn đề gì liên quan đến tim mạch ạ?
Hiện tại bây giờ có một cái vấn đề rất là nổi bật, rất là nóng, đấy là các cái triệu chứng sau hậu Covid.
Và trong tất cả những triệu chứng hậu Covid thì trong đấy cái triệu chứng tim mạch là cái triệu chứng rất là hay gặp.
Thì đầu tiên chúng ta phải hiểu là cái triệu chứng tim mạch hậu Covid là gì.
Cái tổn thương hậu Covid gây ra do một cái tình trạng Covid virus tấn công vào cơ thể.
Tấn công vào những tế bào cơ thể thông qua những cái thụ thể.
Của men chuyển.
Thế thì cái thụ thể đấy ở rất nhiều những cái nội mạc của mạch máu.
Trong đấy có phổi, trong đấy có tim, trong đấy có thận.
Các mạch não và các hệ thống mạch khác của cơ thể.
Khi một người bị nhiễm covid thì nó sẽ trải qua rất nhiều giai đoạn khác nhau.
Từ giai đoạn cấp tính, sau đó giai đoạn viêm phổi, sau đó đến giai đoạn siêu nhiễm.
Và những cái triệu chứng của tim mạch, những cái biến chứng trên tim mạch.
Có thể xảy ra ở tất cả những cái giai đoạn đó.
Từ giai đoạn cấp tính, giai đoạn viêm phổi, thậm chí giai đoạn siêu nhiễm về sau.
Thế thì một cái bệnh nhân khi mà có một cái tổn thương tim mạch do Covid.
Thì có thể xuất hiện triệu chứng ngay lập tức trong giai đoạn cấp.
Ví dụ nặng nhất là gì?
Nặng nhất là bệnh nhân có thể bị viêm cơ tim cấp.
Bị tổn thương huyết khối tắc mạch cấp, có thể là tắc mạch vành, có thể là tắc mạch phổi.
Thậm chí có một số những cái bệnh nhân mà tiến triển một cách âm ỉ.
Mà bệnh nhân không hề biết mình đã có những cái tổn thương tim, tổn thương mạch do virus.
Ví dụ như những trường hợp mà tổn thương sơ hóa cơ tim kéo dài.
Thì bệnh nhân có thể chỉ xuất hiện những cái triệu chứng rất là âm thầm, rất là từ từ.
Có thể chỉ là biểu hiện khó thở tăng dần hoặc là thậm chí là mệt hoặc là huyết áp thấp.
Những cái trường hợp như thế thì có thể là có một cái tổn thương cơ tim gây ra suy tim.
Tiến triển mãn tính từ từ mà mình không biết.
Một cái tổn thương tiếp theo đấy là trong những cái tổn thương của cơ tim.
Do Covid đấy là gì? Đấy là tình trạng rối loạn nhịp tim.
Đấy là một cái biểu hiện thật sự rất là hay gặp.
Triệu chứng thứ tư mà chúng tôi cũng rất là hay gặp những cái bệnh nhân đến khám đấy là gì?
Đấy là bệnh nhân cảm thấy có xuất hiện những cái rối loạn về vận mạch.
Ví dụ như bệnh nhân có những cái tổn thương ngoài da thỉnh thoảng.
Tay hoặc là chân, nhất là lòng bàn tay bàn chân tự nhiên nó lại đỏ ửng lên.
Hoặc là có những cái trường hợp bệnh nhân tự nhiên là.
Thấy tim mình đang ngồi hoạt động bình thường, tự nhiên thấy đập dồn dập lên.
Thì đấy có thể là do một cái hệ tổn thương.
Một cái rối loạn hệ thần kinh tự động của cơ thể mình sau khi mình bị nhiễm Covid.
Thì ngoài ra còn có rất nhiều những cái triệu chứng khác nữa.
Ví dụ như là đau ngực, có thể là mệt hoặc là có thể khi mà thay đổi thời tiết.
Hoặc là người lúc nào cũng cảm thấy như người bị huyết áp thấp ấy, đầu cứ bồng bềnh bồng bềnh.
Thì đấy là những cái triệu chứng có thể là nó nhẹ nhàng hơn.
Nhưng mà cũng gợi ý là một cái người có thể đã có bị những triệu chứng mà sau khi mình nhiễm Covid.
Bệnh cần làm gì để điều trị di chứng tim mạch hậu Covid, thưa bác sĩ?
Ngoài cái chuyện chúng ta phải có một cái sự để ý hơn nữa đến sức khỏe của mình.
Để phát hiện cái dấu hiệu sớm để chúng ta đi khám sớm.
Thì chúng ta nên có những cái lưu ý về mặt chế độ ăn uống sinh hoạt.
Ví dụ như cái trường hợp bệnh nhân mà sau khi mắc covid xong.
Thì tôi thấy là cái triệu chứng hay gặp là rất là chán ăn.
Tức là ăn uống cảm thấy kém, không ngon miệng.
Thì cái giai đoạn này chúng ta phải tập trung những cái các cái thức ăn, những cái dinh dưỡng.
Và có nhiều chất dinh dưỡng hơn, dễ hấp thu hơn.
Và đôi khi chúng ta cần phải có những cái bữa ăn nhỏ.
Ví dụ như chúng ta không ăn được nhiều một lúc thì chúng ta hãy chia nhỏ những cái bữa ăn ra.
Đặc biệt là những cái trường hợp bệnh nhân mà có bệnh lý tim mạch rồi.
Có những cái họ đang phải chịu một cái bệnh lý tim mạch rồi.
Thì càng phải có một cái quan tâm sâu sát hơn trong cái vấn đề dinh dưỡng.
Làm sao cho đủ năng lượng và.
Mình có được những cái thực phẩm mà có thể tăng được cái sức đề kháng cho cơ thể.
Cái thứ hai là chúng ta cần phải có một cái chế độ sinh hoạt.
Tức là ngủ phải đủ giấc, hạn chế những cái đồ ăn thức uống có cái tính chất kích thích.
Ví dụ như là rượu, trà, cà phê, thuốc lá thì chúng ta cũng nên rất là tránh.
Và đặc biệt là chúng ta nên có những cái sự vận động thể dục thể thao mà nó phù hợp với cơ thể mình.
Và đặc biệt ở cái giai đoạn hồi phục sau Covid, chúng ta nên có những cái bài tập thở.
Cũng như là những có thể chúng ta đi bộ từ từ tăng dần để cho cơ thể vừa có thể thư giãn.
Mà vừa có thể có những cái tăng cường vận động để cho mình có thể có một cái sức khỏe tốt hơn.
Ngoài ra thì các cái việc tuân thủ khác theo cái quy định của Bộ Y tế, ví dụ như là giữ khoảng cách với những cái người đang hoặc là đã.
Tại vì hiện tại bây giờ chúng ta đang có một cái vấn đề tái nhiễm có rất là nhiều.
Nên mà nhiều người đã nhiễm rồi thì cũng đừng nên chủ quan.
Chúng ta cũng có thể bị tái nhiễm.
Chính vì thế mỗi những lần tái nhiễm như thế sẽ làm cho sức khỏe chúng ta sẽ yếu đi.
Nên cái việc mà phòng thủ, phòng bệnh theo các quy định của Bộ Y tế cũng rất là quan trọng.
Và cái việc mà tiêm tuân thủ theo vaccine thì cũng là một cái mà chúng ta nên làm để có thêm một cái hàng rào bảo vệ cơ thể của chúng ta.
Xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Các chuyên gia khuyến cáo người mắc COVID-19 đừng bỏ qua các dấu hiệu nào.
Dù là nhỏ nhất, hội chứng hậu Covid-19 có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tim mạch nếu không được phát hiện và xử trí kịp thời.
Khoa tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ chuyên gia giàu kinh nghiệm, được đầu tư cơ sở vật chất hiện đại và phòng khám tiện nghi, là địa chỉ thăm khám tầm soát và điều trị các bệnh lý tim mạch uy tín.
Khoa thường xuyên cập nhật những phác đồ, kỹ thuật mới theo hướng dẫn và khuyến cáo của Hiệp hội Tim mạch châu Âu và Hội Tim mạch Hoa Kỳ trong chẩn đoán và điều trị bệnh, giúp người bệnh nhận được sự điều trị tối ưu nhất.
Ngoài ra, Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh còn phối hợp chặt chẽ với các chuyên khoa khác giúp điều trị toàn diện cho người bệnh có nhiều bệnh lý đi kèm.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.